Thông tin cập nhật diễn biến dịch COVID-19.
Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay là 10.126 ca.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi đến nay là 198.
Theo Bộ Y tế, tính từ 18 h ngày hôm qua đến 18 h ngày hôm nay.
Việt Nam ghi nhận thêm 12.920 ca mắc mới.
Trong đó có 12.901 ca ghi nhận trong nước.
Nhiều nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh có đến 5.383 ca.
Tiếp đến là Bình Dương với 4.187 ca.
Còn theo Sở Y tế Hà Nội thì ngày hôm nay trên địa bàn thành phố đã ghi nhận 59 ca mắc mới.
Trong đó có 37 ca tại cộng đồng.